Bạo lực thì không phải là hiện tượng mới, thế nhưng thời gian gần đây lại xảy ra nhiều hơn trong lứa tuổi học trò, bộc lộ tính chất nguy hiểm, nghiêm trọng.
Khi học sinh chỉ vì một mâu thuẫn đơn thuần hay chỉ vì vài ba câu nói cũng có thể lao vào đánh nhau, mặc cho nguy cơ ảnh hưởng tới thể chất và tinh thần.
Nhiều hậu quả đáng tiếc đã xảy ra, những giọt nước mắt của cha mẹ cũng đã rơi khi mất đi đứa con ruột thịt.
Và cũng là lúc dấu hỏi lớn được đặt ra trong việc nuôi dạy của gia đình và nhà trường.
Nhất là nuôi dạy trẻ trong lứa tuổi vị thành niên.
Theo các chuyên gia tâm lý, các trường hợp đánh nhau phần lớn là học sinh bậc trung học phổ thông, trung học cơ sở, có độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Đây là lứa tuổi mà tâm sinh lý của các em có nhiều thay đổi, suy nghĩ bồng bột và thích tự chứng tỏ bản thân mình.
Dễ bị bạn bè rủ rê, lôi kéo, kích động, tâm lý có những nét bất ổn và đôi lúc bốc đồng, không kiểm soát được hành vi.
Dẫn tới nhận thức lệch lạc và có những hành động sai.
Cũng đã có rất nhiều giải pháp và vô số bài thuốc được kê đơn cho căn bệnh mang tên bạo lực tuổi học trò.
Thế nhưng xem ra những đơn thuốc này vẫn chưa đủ mạnh mẽ để dứt điểm tình trạng trên.
Vụ việc một nam sinh lớp 8 bị hành hung nghiêm trọng dẫn tới nguy kịch những ngày gần đây đang tạo ra làn sóng phẫn nộ trong dư luận.
Chiều ngày 17 tháng 3 vừa qua thì em NHD, 14 tuổi, học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Việt Hưng.
Phường Việt Hưng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã chơi bóng rổ tại sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng.
Theo gia đình, trong quá trình chơi, cháu D xảy ra mâu thuẫn với một học sinh lớp 6 tên là K.
Sau đó Ca bỏ về nhà gọi anh ruột là M học lớp 10 và bố là T đã chở nhau bằng xe máy đến sân đình để gặp D.
Sau đó Ca và anh trai của Ca đã lao vào đánh cháu D, khiến cháu D bất tỉnh tại chỗ.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đức Giang, nhưng do diễn biến quá nặng, cháu đây được chuyển lên Bệnh viện Quân y 108 và trải qua hai lần phẫu thuật.
Tuy nhiên do bị chấn thương quá nặng.
Gia đình đã đưa cháu D về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, tiếp tục dùng thuốc hỗ trợ thở máy đến khi không thể thích ứng với cơ thể.
Thời gian còn lại của cháu là rất ít, tính từng ngày từng giờ.
Không chỉ vụ việc của cháu D mà có rất nhiều vụ việc bạo lực học đường thời gian qua đã gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Trước tình trạng này, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Mạnh Hà, Giám đốc Trung tâm Hợp tác và Đào tạo Bồi dưỡng, Trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội đã cho rằng.
Rõ ràng ở một góc độ nào đó, văn hóa ứng xử của học sinh sinh viên đang có những chiều hướng đáng báo động.
Trong đó những hành vi như bạo lực học đường, cả về xâm phạm về thân thể cũng như tinh thần của học sinh ngày càng nhiều hơn.
Điều này cho thấy những biện pháp giáo dục về văn hóa ứng xử trong nhà trường có thể chưa thực sự phát huy hiệu quả và chưa đáp ứng, thích ứng được yêu cầu của sự phát triển.
Hiện nay chương trình giáo dục còn nặng nề về kiến thức mà chưa thực sự chú trọng những kỹ năng và giá trị sống.
Chưa đáp ứng được nhu cầu phát triển của xã hội.
Nhiều học sinh chưa trang bị được đủ các giá trị sống như giá trị yêu thương, giá trị tôn trọng, giá trị khoan dung.
Học sinh không được giáo dục một cách đầy đủ về những việc này, thì khi tiếp cận những cái xấu, các em dễ làm theo và dễ bị lôi kéo, thậm chí kích động dẫn tới những hành vi bộc phát.
Rất nhiều vụ bạo lực học đường, đánh nhau giữa học trò xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ. Đôi khi chỉ là những mâu thuẫn qua mạng xã hội.
Các chuyên gia về giáo dục và tâm lý đều có chung nhận định, môi trường sống là gia đình, nhà trường, xã hội có tác động rất lớn đến hành vi của thanh thiếu niên ngày hôm nay.
Trong đó, giáo viên chủ nhiệm và phụ huynh của học sinh lẽ ra phải là người có vai trò chính trong việc ngăn chặn bạo lực học đường.
Nỗi lo sợ bị bạo lực học đường khiến phụ huynh luôn trong tình trạng nơm nớp.
Vậy làm sao để giúp con tránh khỏi bạo lực học đường?
Một số gợi ý có thể như sau.
Thứ nhất, chúng ta hãy dạy con cách hòa đồng với bạn.
Khi con không hòa đồng với bạn bè, một mình đơn độc, chính là lý do con dễ bị bắt nạt ở trường.
Chính vì vậy, cha mẹ hãy tìm cách để con có thêm nhiều bạn.
Cha mẹ có thể chuẩn bị cho con một chút đồ ăn vặt để con mang đến lớp và chia sẻ với những người bạn của mình.
Cha mẹ cũng có thể tổ chức những buổi tiệc nho nhỏ để con mời bạn bè qua nhà chơi.
Từ đó, cha mẹ cũng có thể lựa lời nói chuyện hay nhờ bạn bè của trẻ quan tâm tới con nhiều hơn.
Khi trẻ có bạn bè, ít ai dám bắt nạt trẻ nữa.
Thứ hai, cha mẹ cũng nên khuyên con không nên trêu chọc bạn bè.
Nếu như trẻ ngang bướng, tự phụ hay thường xuyên trêu chọc bạn bè.
Cũng là lý do khiến trẻ hay gặp những tình trạng xảy ra giống như kiểu bị trả thù.
Chính vì vậy, cha mẹ hãy khuyên con nên cư xử đúng mực, không gây sự với người khác.
Nếu cha mẹ phát giác ra hành động trêu chọc bạn bè của con, hãy nghiêm khắc với trẻ.
Thứ ba, cha mẹ không bạo lực với con cái.
Nhiều cha mẹ khi nóng giận sẽ đánh mắng con.
Một đứa trẻ thường xuyên bị cha mẹ đánh đòn, mắng mỏ sẽ có xu hướng chịu đựng và không phản kháng.
Vì vậy, khi bị trêu chọc hoặc đánh ở trường, trẻ cũng cam chịu và không dám nói với ai.
Bởi một là trẻ đã quen với việc ấy, hai là trẻ nghĩ nói ra cha mẹ cũng không giúp được gì.
Ngược lại có thể bị cha mẹ đánh thêm.
Thứ tư, cha mẹ hãy làm bạn với con.
Nhiều trẻ ngại và không dám nói ra khi bị bạo lực học đường nên thường giấu giếm với cha mẹ.
Nếu cha mẹ thường xuyên trò chuyện và quan sát sẽ biết được những thay đổi ở con và nhận được sự tin tưởng ở con.
Từ đó, khi có chuyện gì xảy ra, con cũng sẽ tâm sự với mình.
Thứ năm, dạy con cách tự bảo vệ.
Cha mẹ cần dạy con biết cách tự bảo vệ mình khỏi bạo lực học đường.
Trước hết, cần giúp con mạnh mẽ.
Đầu tiên là về tinh thần.
Con cần cứng rắn hơn, sẵn sàng nói với người lớn và thầy cô khi cần.
Cha mẹ cũng cần giúp con rèn luyện thể lực.
Một cậu bé cô bé mạnh mẽ hoặc được học võ.
Cũng sẽ ít ai dám động tới.
Bạo lực học đường thường ảnh hưởng rất lớn đến tâm lý của trẻ.
Khiến trẻ sợ hãi mỗi lần đến trường, không thể tập trung vào việc học tập.
Chính vì vậy, giúp trẻ tránh khỏi bạo lực học đường là cha mẹ đang giúp con có môi trường thuận lợi để học tập và phát triển.
Tới đây, thời lượng của podcast gia đình ngày hôm nay đã kết thúc.
Xin chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại trong podcast lần sau.